Thông tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới và không khí lạnh.
Đêm nay không khí lạnh ảnh hưởng đến các nơi khác ở Trung Trung Bộ và một số nơi thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Ngày mai 20 tháng 11, không khí lạnh tiếp tục được tăng cường thêm.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở phía đông bắc bộ có mưa rải rác.
Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, riêng vùng núi và Trung du phía Bắc.
Có nơi rét đậm, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C, vùng núi từ 14 đến 16 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất vào ban đêm và sáng sớm phổ biến từ 16 đến 18 độ C.